Hội nghị chuyên đề về các giải pháp thúc đẩy phát triển công nghiệp hỗ trợ Việt Nam đã diễn ra vào sáng nay.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Hội nghị nhằm đánh giá tầm quan trọng của công nghiệp hỗ trợ đối với sự phát triển công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa, phát triển kinh tế đất nước, đồng thời tìm ra các giải pháp thúc đẩy phát triển công nghiệp hỗ trợ Việt Nam.
Công nghiệp hỗ trợ đóng vai trò rất quan trọng, tạo ra giá trị gia tăng cao.
Tạo nền tảng để thực hiện thành công quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Góp phần giúp nền kinh tế tăng trưởng bền vững dài hạn, tránh bẫy thu nhập trung bình.
Thế nhưng, ngành công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam vẫn chưa phát triển như kỳ vọng.
Còn nhiều khó khăn hạn chế cần khắc phục trong thời gian tới.
Tuy đã được ưu tiên hoàn thiện nhưng nhìn chung vẫn chậm so với thực tiễn.
Chưa tạo thuận lợi tối đa cho phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Các chính sách chủ yếu liên quan đến việc ưu đãi cho sản xuất sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Hơn là các chính sách hỗ trợ để nâng cao năng lực của các doanh nghiệp trong lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ.
Trong khi đó, các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ Việt Nam cần sự hỗ trợ của nhà nước hơn là những ưu đãi.
Do không đủ năng lực sản xuất để hưởng những ưu đãi mà nhà nước ưu tiên.
Quy mô và năng lực của các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ tuy đã được cải thiện.
Nhiều hạn chế.
Các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ trong nước chủ yếu vẫn là những linh kiện và chi tiết đơn giản.
Với hàm lượng công nghệ trung bình và thấp.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nêu rõ, Việt Nam còn thiếu các doanh nghiệp đầu tàu.
Đủ khả năng dẫn dắt các lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ phát triển.
Nếu doanh nghiệp đầu tàu không tha thiết phát triển công nghiệp hỗ trợ trong nước.
Họ sẽ tìm những nhà cung ứng quốc tế giá rẻ hơn.
Trong khi chúng ta đi sau thiếu năng lực sẽ vô cùng khó khăn.
Bên cạnh đó, đầu tư cho nghiên cứu và phát triển của doanh nghiệp chưa được chú trọng.
Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Thì đây là vấn đề của không chỉ doanh nghiệp trong nước mà cả doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Phần lớn doanh nghiệp để khâu nghiên cứu phát triển ở nước ngoài.
Tại Việt Nam đầu tư rất ít, trong khi đó doanh nghiệp trong nước còn yếu, muốn làm cũng chưa được.
Chính phủ cũng đã có những cơ chế chính sách rất là cụ thể để ưu đãi và hỗ trợ họ.
Thông qua những cái quy mô của dự án và có tính cách lan tỏa.
Đối với các ngành kinh tế, các ngành công nghiệp, trong đó có công nghiệp hỗ trợ.
Nhưng chúng tôi cho rằng sắp tới đây chúng ta sẽ còn phải đi vào sâu hơn nữa.
Trong hỗ trợ cụ thể cho các doanh nghiệp cổ phần này.
Nhưng thực tế là không phải hỗ trợ bằng nguồn lực.
Và chủ yếu thông qua hỗ trợ bằng các cơ chế chính sách phù hợp với quy định của luật pháp.
Và các cái cam kết hội nhập của chúng ta.
Nhưng lại hướng vào cái chỗ là làm sao các doanh nghiệp này tạo ra cái sự lan tỏa và cái sự chia sẻ.
Và đặc biệt là chúng tôi cho rằng là có rất nhiều vấn đề mà chúng ta cần phải làm được.
Ví dụ như cải thiện về cái môi trường đầu tư kinh doanh, cải thiện điều chỉnh tiếp một số các cái khung khổ luật pháp.
Ví dụ như luật thuế VAT, luật thuế tiêu thụ đặc biệt để thúc đẩy các cái giá trị gia tăng.
Trong sản xuất công nghiệp và công nghiệp hỗ trợ mà với vai trò của doanh nghiệp dẫn dắt như chúng ta đã có.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận thẳng thắn, nêu rõ khó khăn vướng mắc.
Các vấn đề cụ thể phát sinh cần giải quyết, đưa ra những giải pháp tháo gỡ và cách làm sáng tạo.
Nhằm xây dựng ngành công nghiệp phụ trợ phát triển trong thời gian tới.